Thưa quý vị, những ngày qua, mưa lớn liên tục tại nhiều tỉnh thành Bắc Bộ như Hà Nội, Bắc Ninh, Vĩnh Phúc, Phú Thọ.
Khiến cho các con đường, ngõ phố bị ngập, giao thông ách tắc.
Mưa từ đêm đến sáng cũng làm cho đất đá sạt lở, lũ quét đã gây ra thiệt hại về người, tài sản, hoa màu.
Tại Tuyên Quang, Hòa Bình, nhiều quốc lộ ở các tỉnh Tây Bắc ngập trong nước.
Vâng, và đồng hành kịp thời hỗ trợ người dân trong mưa lũ, những việc làm của lực lượng công an cơ sở.
Những ngày qua đã tiếp tục làm sáng lên hình ảnh vì nhân dân phục vụ.
Tuyến đường gom đại lộ Thăng Long, thành phố Hà Nội.
Mưa lớn kéo dài đã khiến tuyến đường trở nên ngập lụt khá nghiêm trọng.
Lượng nước ngập tới hơn một nửa thân xe khiến việc di chuyển của người dân gặp nhiều khó khăn.
Có không ít phương tiện đã thử sức bằng cách vượt qua, nhưng không phải ai cũng di chuyển được.
Và hệ quả là có khá nhiều phương tiện đã bị chết máy.
Nay nó còn bị nặng hơn cả năm.
bọn chị làm
Bọn chị làm ở đây văn phòng còn ngập hết cả máy tính các thứ, máy móc các thứ ngập hết.
Giải tỏa những ùn tắc giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông đã tăng cường bố trí lực lượng.
Tại những nút giao thông trọng điểm, đồng thời triển khai những phương án để giải tỏa ùn tắc một cách nhanh nhất.
Nhưng thực sự cũng không hề đơn giản khi dòng phương tiện cứ ngày một gia tăng.
Và không phải ai cũng chấp hành theo hiệu lệnh của lực lượng chức năng.
Với cái trời mưa như này thì cái quan sát của người dân, người đi xe máy và người đi ô tô là người ta cũng hạn chế.
Nên là có những người người ta không thể nào mà nắm bắt được cái hiệu lệnh của mình.
Mà người ta vẫn đi vào cái hướng đang ùn tắc thì anh em lại phải chạy ra tận nơi và nhắc từng người một.
Để cho người ta đi theo cái hướng mà mình phân luồng để cho giao thông có thể thông suốt.
Không chỉ tại các thành phố lớn, mưa liên tục trên địa bàn các tỉnh miền núi phía Bắc như Hòa Bình.
Tuyên Quang đã làm sạt lở đất đá, gây thiệt hại hàng trăm nhà dân.
Lúa và hoa màu bị ngập nước, gia súc, gia cầm bị chết, cuốn trôi.
Thiên tai cũng làm hư hỏng nhiều công trình thủy lợi và nhiều tuyến đường giao thông liên huyện, liên xã bị sạt lở, gây ách tắc cục bộ.
Trước tình hình mưa lũ, lực lượng công an tại các tỉnh thành đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ có mặt kịp thời.
Chủ động sát cánh cùng nhân dân, phân luồng, điều tiết giao thông, giúp dân di chuyển tài sản, đồ đạc, gia súc gia cầm đến nơi an toàn.
Lực lượng cảnh sát giao thông của chúng tôi.
Phân bố ra nhiều các điểm ngập úng để giúp đỡ người dân, phân luồng người dân đi theo những tuyến đường mà không cục bộ để đảm bảo.
Giờ giấc đi làm cho kịp thời và giúp đỡ người dân những phương tiện mà bị chết máy giữa đường.
Anh em chúng tôi phân luồng để đảm bảo giao thông để thông suốt. Đến giờ này thì giao thông đi lại ổn định.
Tại nhiều khu vực lúa chín ngã đổ, ngập trong nước, lực lượng công an cũng khẩn trương giúp dân gặt lúa, kịp thời giúp bà con giảm thiểu thiệt hại.
Lần đầu tiên tôi cũng đi gặt lúa, thế nhưng mà xuống đây cùng với nhân dân, cùng với các đồng chí trong đơn vị làm những cái công việc như thế này để giúp đỡ nhân dân.
Tôi thấy cảm thấy là rất là xúc động và tôi cảm thấy góp được một phần công sức của mình để giúp đỡ nhân dân.
Vì nhân dân phục vụ, đó không chỉ là nhiệm vụ mà còn là mệnh lệnh từ trái tim của những người lính từ nhân dân mà ra.
Và sự có mặt của hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an.
Đã trở thành điểm tựa vững chắc, đồng hành cùng nhân dân vượt qua cơn hoạn nạn.